Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sang thăm và làm việc với báo Thanh Niên.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Quang Thông, Tổng biên tập báo Thanh Niên cho biết.
Những năm qua, báo Thanh Niên đã thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao, đảm bảo đúng định hướng của Đảng.
Nội dung tin bài đăng tải bám sát dòng thời sự, các vấn đề dân sinh được dư luận quan tâm, không né tránh các đề tài mới, gai góc.
Tuyến bài về người tốt việc tốt cũng được bạn đọc khen ngợi.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã ghi nhận và đánh giá cao công tác tuyên truyền của báo Thanh Niên trong thời gian qua.
Đồng chí hy vọng sau buổi làm việc ngày hôm nay, các phóng viên, biên tập viên của báo Thanh Niên sẽ có thêm nhiều kỹ năng tác nghiệp và đạo đức nghề nghiệp.
Cùng với các cơ quan báo chí trên cả nước khắc phục và sửa chữa khuyết điểm, nhược điểm, làm tốt công tác tuyên truyền theo đúng tôn chỉ, mục đích của báo.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, nghề báo là nghề đặc biệt nhưng hết sức nguy hiểm, chúng ta không cô đơn vì có mặt trận, có đảng, có nhà nước.
Đồng chí yêu cầu báo Thanh Niên tiếp tục đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về chủ trương chính sách mới của Đảng, Nhà nước nhằm giữ vững ổn định chính trị, khôi phục kinh tế, nâng cao an sinh xã hội.
Thông tin định hướng dư luận bằng nhiều hình thức phong phú về việc tiếp tục học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.